sau đây là toàn văn thư chúc mừng năm mới của đồng chí bộ trưởng
Thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp. Sau đây là toàn văn thư chúc mừng năm mới của đồng chí Bộ trưởng. Thư chúc mừng năm mới 2022, Hà Nội, ngày 1 tháng 1.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp năm mới năm 2022 và đón xuân Nhâm Dần.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên.
Chiến sĩ nghĩa vụ, công an nhân dân.
Các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp, lời thăm hỏi ân cần.
Và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2021, tình hình thế giới, khu vực và trong nước diễn biến phức tạp.
Đại dịch COVID-19 ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội và cuộc sống của nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý của nhà nước.
Điều hành của chính phủ, sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân.
Các ban, bộ, ngành trung ương và cấp ủy chính quyền địa phương.
Được nhân dân tin yêu, ủng hộ, giúp đỡ và sự nỗ lực quyết tâm rất cao của cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, đã bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026. Tập trung xây dựng, triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cấp căn cước công dân, bố trí công an chính quy về xã, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp bảo đảm vững chắc an ninh, trật tự từ sớm, từ xa.
Từ cơ sở, thực hiện tốt vai trò lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Phục vụ tích cực hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Bước sang năm 2022 là năm có ý nghĩa rất quan trọng.
Năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Năm mới, với niềm tin, khí thế thi đua mới, mỗi đơn vị cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Cần phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tích đã đạt được.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đi đầu trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị tiếp tục đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh toàn diện, thực sự là lực lượng chính trị trung thành.
Và tin cậy của Đảng, là thanh bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Thân ái và quyết thắng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, nhiều tỉnh thành trên cả nước đón năm mới 2020.
Trong bầu không khí tĩnh lặng hơn so với mọi năm.
Người dân Hà Nội đón năm mới trong một bầu không khí yên ắng hơn so với mọi năm.
Không còn cảnh đông đúc tắc đường ở Nhà hát lớn hay Hồ Gươm.
Những địa điểm đón năm mới quen thuộc với người Hà Nội.
Đường phố trật tự thoáng đãng.
Càng gần đến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm đông hơn, tuy nhiên hầu hết mọi người dân đều tuân thủ nghiêm ngặt nguyên tắc 5K.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trước bối cảnh phòng dịch, nhiều hoạt động chào đón năm mới 2022.
Tại thành phố đã tạm ngưng hoặc hạn chế để bảo đảm an toàn.
Đêm ngày 31 tháng 12, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức bắn pháo hoa chào đón năm mới.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn đổ về khu vực trung tâm để đón năm mới.
So với mọi năm thì năm nay người dân đến phố đi bộ Nguyễn Huệ có phần ít hơn.
Nhiều người dân đã tìm cho mình một không gian mang đậm màu sắc văn hóa.
Truyền thống để vui chơi trong những ngày nghỉ Tết dương lịch.
Đó chính là làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Tại đây đã diễn ra hoạt động chào năm mới 2022 với chủ đề Hương rừng sắc núi.
Mang tới khách tham quan những trải nghiệm khám phá giàu cảm xúc.
Bà con các dân tộc đều đang tất bật chuẩn bị cho ngày hội chào đón xuân mới.
Những tấm vải thổ cẩm đến nay vẫn được coi là lễ vật trong ngày trọng đại như lễ Tết, đám hỏi hay đám cưới.
Chúng tôi là người Mường, chúng tôi có duy trì cái nét thổ cẩm của chúng tôi.
Đến ngày Tết thì chúng tôi vừa bày ra để thờ cúng rồi làm váy áo mới cho con trẻ rồi người già, đàn ông đàn bà nữa.
Em ra đây ra làng văn hóa, em đi tái hiện bản sắc dân tộc của.
Còn mấy cái tấm danh này là đối với em là nó quan trọng lắm đối với đồng bào của em.
Giống như mấy cái tấm dáng này là bọn em làm là mình thích làm váy cũng được, áo dài cũng được.
Bọn em làm một tấm này là hơn một tháng.
Trong vòng giống như mình làm của hồi môn của nhà gái đem nhà chồng.
Đây cũng là dịp khách tham quan trải nghiệm, tìm hiểu về sự đa dạng độc đáo trong kỹ thuật dệt hoa văn.
Họa tiết thủ công trên những tấm thổ cẩm.
Quan, tôn giáo, tín ngưỡng và cả nền văn hóa.
Trong thời buổi dịch bệnh nhưng mà vẫn có một cái điểm vui chơi như thế này thì rất là bổ ích.
Và thực sự thì là trong cái không khí mà năm mới như thế này thì gia đình thì rất là vui.
Và đặc biệt là cái công tác khi vào cửa cũng như là khai báo y tế cũng như quét mã thì rất là an toàn.
Không phải ai cũng có thể vào Tây Nguyên và không phải ai cũng đi khắp các miền của Tổ quốc.
Để có thể chiêm ngưỡng được cái.
Vẻ đẹp của các dân tộc mà chỉ có khi đến đây thì mình cũng khoảng cách không xa.
Mà mình vẫn chiêm ngưỡng được những cái bản sắc văn hóa của các dân tộc Việt Nam.
Từ hôm nay đến ngày 3 tháng 1, rất nhiều hoạt động văn hóa của cộng đồng 13 dân tộc.
Được trình diễn tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chương trình du lịch trải nghiệm cộng đồng các dân tộc Việt Nam tại ngôi nhà chung 54 dân tộc anh em.
Đang chào đón một năm mới với hy vọng hạnh phúc hơn, ấm no hơn và quan trọng nhất là những.
Nét đẹp văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc luôn được giữ gìn, bảo tồn và phát huy cho các thế hệ mai sau.
Không chỉ tại khu vực miền Bắc mà ngày hôm nay người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tranh thủ tận hưởng.
Không khí ngày đầu năm mới với nhiều mong ước bình an và phát triển.
Dù dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, nhưng theo ghi nhận thì người dân vẫn thực hiện rất tốt công tác phòng dịch.
Vâng, ý thức của người dân luôn là một yếu tố rất quan trọng trong công tác phòng dịch.
Bởi theo Bộ Y tế thì tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước vẫn diễn biến rất phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng và tử vong tiếp tục có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Đặc biệt, Việt Nam đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nguy cơ xuất hiện các ổ dịch COVID-19 mới trên diện rộng là rất cao.
Nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Cụ thể, trong thời gian tới, thời tiết chuyển mùa đông xuân thuận lợi cho sự phát triển.
Lây lan của virus, nguy cơ xâm nhập thêm các trường hợp nhiễm biến chủng mới.
Đồng thời tâm lý chủ quan lơ là mất cảnh giác vẫn còn tại một số bộ phận người dân.
Cơ sở trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt là sự gia tăng di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Nên nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới trên diện rộng là rất cao.
Nhất là tại các nơi có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường triển khai các kế hoạch.
Phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn trong dịp Tết Dương lịch 2024.
Thực hiện nghiêm quản lý người nhập cảnh theo quy định.
Thực hiện giải trình tự gen nhằm phát hiện kịp thời biến chủng mới của virus.
Bệnh viện, cơ sở y tế phải phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả ở các tuyến.
Cung ứng và bảo đảm đủ thuốc, sinh phẩm xét nghiệm, vật tư tiêu hao, trang thiết bị.
Trang bị phòng hộ, đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị.

Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, gọi tắt là CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương có liên quan.
Kết quả điều tra cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Có căn cứ xác định dấu hiệu sai phạm trong việc quản lý, nghiên cứu.
Chuyển giao đề tài khoa học về sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín tại Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và trong việc cấp phép đăng ký lưu hành tạm thời theo quyết định số 774 QD BIT ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Cấp phép đăng ký lưu hành chính thức theo quyết định số 5071 QD BIT ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín.
Việc hiệp thương giá sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín với công ty Việt Á tại Bộ Y tế.

Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn xác định.
Một số lãnh đạo cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, CDC Nghệ An.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, CDC Bình Dương đã thông đồng.
Câu kết với Phan Quốc Việt và các đối tượng liên quan thuộc công ty Việt Á.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
được gọi tắt là công ty VNDAT, vi phạm các quy định của luật đấu thầu.
Khi tổ chức đấu thầu mua vật tư phòng chống dịch COVID-19 gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài hành vi đã khởi tố Phan Quốc Việt và Vũ Đình Hiệp làm phó giám đốc công ty Việt Á.
Và Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương còn có hành vi đưa nhận hối lộ số tiền 27 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Khi thi hành công vụ, đồng thời ra các quyết định, thủ tục tố tụng cụ thể như sau.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phan Quốc Việt làm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Và Vũ Đình Hiệp làm phó tổng giám đốc công ty Việt Á về tội đưa hối lộ.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương về tội nhận hối lộ.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 12 đối tượng.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ đối với.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Ông Nguyễn Văn Định, Giám đốc CDC Nghệ An.
Bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng CDC Nghệ An.
Nguyễn Thành Danh, Giám đốc CDC Bình Dương.
4. Trần Thanh Phong, Phó phòng Tài chính Kế toán CDC Bình Dương.
Lê Thị Hồng Xuyên, nguyên phụ trách phòng thí nghiệm CDC Bình Dương.
Tiêu Quốc Cường, kế toán trưởng, phó phòng tài chính Sở Y tế Bình Dương.
Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty VNDAT.
Nguyễn Thị Thúy, nhân viên kinh doanh công ty VNDAT.
Lê Trung Nguyên, giám đốc vùng công ty Việt Á.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối với các cá nhân, đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án.
Yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên, phong tỏa tài sản.
Của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Còn về vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa có quyết định.
Ngày 20 tháng 1 tới sẽ đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai.
Gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, Trịnh Thị Thuận.
Kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, Lý Thị Ngọc Thủy.
Phó trưởng phòng tài chính kế toán.
Trong đó hai bị cáo Nguyễn Quốc Anh và Nguyễn Ngọc Hiền bị tạm giam.
Các bị cáo còn lại được tại ngoại.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Quá trình triển khai thực hiện đề án, ký hợp đồng liên doanh, liên kết.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác.
Đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình.
Thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên công ty cổ phần thẩm định giá.
Và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS Phan Minh Dung.
Cựu tổng giám đốc công ty VFS bị xác định đã cung cấp chứng thư.
Thẩm định giá xác định giá của robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật.
Thần kinh sọ não 39 tỷ đồng là trái với quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ quốc tế y tế BMS.
Tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng không đúng với thực tế.
Viện kiểm sát nhân dân xác định trong vụ án này bị cáo Quốc Anh.
Giữ vai trò chính là người quyết định để bệnh viện Bạch Mai.
Và công ty BMS ký hợp đồng liên doanh liên kết.
Bị cáo Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Giám đốc công ty công nghệ y tế BMS, giữ vai trò giúp sức tích cực.
Tạo điều kiện cho Bệnh viện Bạch Mai được ký hợp đồng.
Các bị cáo còn lại giữ vai trò đồng phạm thực hiện.
Hai đối tượng gồm Phan Văn Nhuận và Đinh Văn Hiệp cùng chú tại Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đã bị lực lượng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Đông Anh, Hà Nội bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Tiến hành dừng ô tô do Đinh Văn Hiệp điều khiển, tổ công tác đã phát hiện.
Số lượng lớn nghi là ma túy đá ở trên xe.
Tại cơ quan công an, qua giám định, số vật chứng nói trên đều là ma túy.
Dạng methamphetamine với tổng khối lượng gần 10 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nhuận có sự kết nối và hoạt động phạm tội.
Về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Hồ Văn Nghĩa.
Trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã tiếp tay cho người nước ngoài lừa đảo và rửa tiền qua mạng.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên án hai bị cáo.
Trong đường dây lừa đảo qua mạng là Nguyễn Duy Phương và Nguyễn Văn Đô.
Điều tra mở rộng, công an thành phố Đà Nẵng xác định Phương và Đô.
Dùng 120 tài khoản để nhận tiền của các bị hại.
Các tài khoản này mua từ người có tài khoản Zalo là Jack Kim không rõ lai lịch.
Công an thành phố Đà Nẵng đã truy vết được Jack Kim là Hồ Văn Nghĩa.
Nhưng vào thời điểm trên, Nghĩa đã xuất cảnh sang Malaysia.
Giữa tháng 12 năm 2021, Nghĩa nhập cảnh từ Malaysia về Việt Nam.
Và cách ly y tế tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Sau khi hết thời gian cách ly y tế, Nghĩa đã bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Theo khai nhận, Nghĩa nhờ nhiều người cho mượn chứng minh nhân dân.
Để mở tài khoản ngân hàng và trả thù lao 2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó đối tượng bán lại 120 tài khoản này cho Phương, Đô và nhiều đối tượng khác.
Với giá là 3,2 triệu đồng một tài khoản.
Cơ quan điều tra xác định Nghĩa thu lợi bất chính từ việc bán các tài khoản này khoảng 100 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây lừa đảo qua mạng này.
Là Jack Liu, quốc tịch Malaysia.
Nghĩa tiếp tay cho Jack Lew lừa đảo và rửa tiền bằng cách gom số tiền từ các tài khoản.
Về hai tài khoản và dùng để mua tiền ảo, sau đó chuyển tiền ảo cho nhiều đối tượng Malaysia.
Những nhóm quái xế không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Ở những tuyến phố trung tâm, khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đã bị lực lượng công an Hà Nội ngăn chặn bắt giữ trong đêm ngày hôm qua.
từ hai mươi hai h đêm ngày ba mươi một tháng mười hai tổ công tác liên ngành y sáu nghìn một trăm bốn mươi một
Lập chốt tại khu vực ngã ba phố Hàng Trống giao với Lê Thái Tổ.
Chỉ trong khoảng thời gian 2 giờ đồng hồ đã có 15 phương tiện.
Cùng với 20 thanh thiếu niên bị tổ công tác bắt giữ.
Không ít thanh thiếu niên khi phát hiện tổ công tác từ xa.
Đã lập tức điều khiển xe quay đầu bỏ chạy.
Thậm chí nhiều trường hợp dù ít tuổi.
Nhưng thể hiện sự liều lĩnh đã tông thẳng xe vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Căn cứ vào những hành vi trên, các đối tượng này sẽ bị xử lý về hành vi.
Vi phạm luật giao thông như lạng lách, đánh võng, không đổi mũ bảo hiểm.
Khi điều khiển xe máy vi phạm nồng độ cồn.
Đây đều là những hành vi gây nguy hiểm và mất trật tự an toàn giao thông.
Quý vị và các bạn vừa cùng chúng tôi cập nhật một số tin tức.
Đáng chú ý ở trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn gặp gỡ với.
Biên tập viên Quang Huy từ trường quay phía Nam.
Để theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin ngày hôm nay xin được bắt đầu bằng những phần tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, sau 15 ngày ra quân thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
tết nguyên đáng nhằm dần hai nghìn hai mươi hai
Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện xử lý 92 vụ.
Đối tượng phạm pháp hình sự, điều tra khám phá 3 trên 3 vụ phạm tội.
Rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng, xử lý ba đối tượng.
Công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục đấu tranh chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả giấy tờ ký chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Và các tỉnh thành trong khu vực miền Tây Nam Bộ.
Bắt khởi tố 6 đối tượng, đến nay đã bắt được 11 đối tượng.
Các đối tượng đã thực hiện 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt được khoảng 100 tỷ đồng, truy bắt các nhóm đối tượng hoạt động phạm tội cưỡng đoạt tài sản, bắt khởi tố hai đối tượng thu tiền bảo kê tại các quán nhậu, quán cà phê gội đầu, massage trên địa bàn huyện Phong.
điều đáng nói là địa điểm tổ chức đá gà là khóm năm thị trấn trần văn thời
Huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền. Điều đáng nói là địa điểm tổ chức đá gà là khóm 5 thị trấn Trần Văn Thời.
Trần Văn Thời là nơi có đông dân cư.
Các đối tượng thực hiện hành vi cờ bạc công khai xem thường pháp luật.
Mà không nghĩ sẽ bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều gà đá và tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được công an thị trấn Trần Văn Thời, huyện Trần Văn Thời.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 tháng đối với Hán Đức Tài.
Tục điều tra xử lý vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 12, qua công tác tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 1A.
Thuộc ấp 6, xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc. Công an xã Xuân Tâm phát hiện Hán Đức Tài.
Đang điều khiển xe mô tô biển số 60 B4 71477 chở Trịnh Thị Mỹ Giang.
tuổi ngụ tỉnh Quảng Nam có nhiều biểu hiện bất thường nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên Tài đã tăng ga bỏ chạy đến khu vực cây xăng Phú Thành.
Thuộc ấp 6 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra phát hiện bảy đoạn ống nhựa hàng kính dài 2 cm bên trong có chứa ma túy.
Tài khai số ma túy mua của một thanh niên về để sử dụng.
Trong thời đại sử dụng công nghệ, sử dụng tiền mặt trong giao dịch hàng ngày.
Dần được thay thế bằng các thao tác chuyển khoản nhanh gọn trên các thiết bị điện tử.
Mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Tuy nhiên, lợi dụng điều này, một số đối tượng đã thực hiện những chiêu trò lừa đảo tinh vi.
nếu không cảnh sát
Nếu không cảnh giác sẽ dễ dàng sập bẫy.
Giữa tháng 12 năm 2021, rất nhiều thông tin về hành vi lừa đảo.
Từ việc cố tình chuyển tiền nhầm vào tài khoản được chia sẻ cảnh báo rộng rãi.
Vừa nghe, không ai có thể nghĩ được hình thức lừa đảo này như thế nào.
Chuyển tiền vào tài khoản của mình thì sao gọi là lừa đảo?
Tuy nhiên, đằng sau hành động này là một chiêu trò rất tinh vi.
Đối tượng cố ý chuyển nhầm một khoản tiền đến nạn nhân.
Sau một thời gian, đối tượng giả danh là nhân viên thu hồi nợ của các công ty tài chính nào đó.
Liên hệ đến nạn nhân yêu cầu là trả lại số tiền như một khoản vay kèm theo với cái mức lãi suất là cắt cổ.
Cái thứ hai là đối tượng gọi đến nạn nhân nói là mình đang ở nước ngoài.
Và nhờ bị hại chuyển tiền lại cho đối tượng qua cái dịch vụ chuyển tiền quốc tế.
Thông qua một cái đường liên lạ.
Thì sau khi nạn nhân click vào cái đường link lạ này.
Thì các đối tượng nó sẽ chiếm cái quyền quản trị cái tài khoản ngân hàng.
Ngoài sử dụng những công cụ công nghệ cao, đối tượng lừa đảo này còn đánh vào tâm lý nhẹ dạ.
Chưa am hiểu nhiều về công nghệ của một số người dân.
Vì vậy khi nhận được nguồn tiền chưa rõ nguồn gốc.
Người dân cần báo ngay với ngân hàng để được hướng dẫn xử lý đúng quy định.
Có cái báo có chuyển nhầm vào thì lúc đó là mình phải đối soát với cái người khách hàng chuyển nhầm.
Và có nhận được cái yêu cầu hoàn trả từ phía ngân hàng chuyển.
Để mà mình xác thực lại cái thông tin chuyển nhầm đó.
Mình đề nghị ngân hàng mà chỗ quản lý tài khoản của mình phong tỏa cái số tiền của mình.
Để mà chờ đối soát giữa bên người chuyển và bên ngân hàng để mà thực hiện chuyển lại.
Thì điều đặc biệt lưu ý là mình không sử dụng số tiền này chi tiêu vào mục đích cá nhân.
Ngân hàng là kênh giao dịch hiện đại, có độ bảo mật cao, mang lại nhiều thuận lợi trong xã hội hiện đại.
Song song với sự phát triển của dịch vụ tiện ích.
Người dùng cũng cần trang bị kiến thức cẩn trọng trong quá trình sử dụng.
Nếu xảy ra sự cố liên quan đến ngân hàng.
Người dùng nên tìm sự hỗ trợ qua các kênh chính thống từ ngân hàng.
Không vội vàng thực hiện theo những hướng dẫn chưa được kiểm chứng để tránh tiền mất tật mang.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, kết quả giải trình tự gen các ca nhập cảnh dương tính với SARS-CoV-2.
Đang cách ly tại tp hcm cho kết quả có 5 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Theo hệ thống giám sát ca bệnh, năm trường hợp này nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 12.
Tất cả các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 được cách ly tập trung ngay khi nhập cảnh.
Mẫu xét nghiệm được chuyển viện Pasteur để giải trình tự gen.
Theo đó, 5 ca này đều mắc biến thể Omicron. Tình trạng sức khỏe của 5 trường hợp đều ổn định.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện Dã chiến số 12, nơi được chỉ định điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Có liên quan đến chủng Omicron mới, cũng đang tiếp nhận 7 bệnh nhân nghi nhiễm Omicron.
Tất cả đều là trường hợp nhập cảnh từ đường hàng không. Những cái trường hợp mà đến bệnh viện dã chiến 12 vừa qua thì những cái trường hợp đó đa số thì họ mắc những cái triệu chứng là nhẹ, nhưng mà chủ yếu là họ cái tính lây lan nó nhanh á. Những cái triệu chứng nhẹ họ có thể gặp như là họ có thể là sốt nè, mệt mỏi nè, sổ mũi nè, ho nè. Thì những cái trường hợp đó tụi tôi đã áp dụng các phác.
Là sử dụng những cái thuốc kháng virus và đồng thời sử dụng những cái thuốc mà điều trị triệu chứng khác.
Thì đa số là bệnh nhân đáp ứng điều trị khá là tốt.
Và chúng tôi ở đây cũng theo dõi vì những cái trường hợp đó thực ra ban đầu mình chưa có kết quả giải trình tự gen.
Nên cái việc mà mình dùng những cái đồ bảo hộ hoặc là chăm sóc cho bệnh nhân.
Mình cũng phải cách ly và mình cũng phải giữ cái thực hiện theo chế độ 5K.
Hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đều ổn định.
Sau khi nhận kết quả giải trình tự gen chiều cùng ngày, Bệnh viện Dã chiến số 12 sẽ tiếp tục nhận thêm hai trường hợp dương tính nhập cảnh.
Và đang chờ để giải mã trình tự gen.
Biến chủng đó nó rất là dễ lây lan.
Do đó là khi mà đã phát hiện có những ca mà dương tính Omicron thì chúng tôi sẽ lập tức là cách ly qua một cái khối khác.
Trong những ngày tới, thành phố đã lên kế hoạch triển khai thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron.
Giám sát chặt các trường hợp nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm và cách ly theo quy định.
Tiến hành giải trình tự gen các trường hợp nhập cảnh nhiễm covid mười chín.
Hôm nay ngày 1 tháng 1, ngày đầu tiên của năm 2022, rất đông người dân đã tập trung đến các điểm vui chơi giải trí.
Tại các khu vực trung tâm của thành phố như là Thảo Cầm Viên, Hồ Con Rùa hay là phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Để tận hưởng không khí ngày đầu năm mới tại đây.
Ghi nhận tại Thảo Cầm Viên Sài Gòn từ sáng sớm, người dân đã tập trung rất đông tại địa điểm này.
Phần lớn là các bạn trẻ và gia đình có trẻ nhỏ. Mọi người đều rất phấn khởi đón chào năm mới.
Hôm nay thì mình đi thảo cầm viên chung với lại gia đình là có hai đứa nhỏ với lại vợ con.
Đầu năm thì mình sau cái thời gian mà giãn cách thì mình không có dịp dẫn mấy đứa nhỏ đi chơi.
Thì hôm nay thì mình muốn dẫn vợ con mấy đứa nhỏ đi chơi vậy mà nó tạo, nói chung là mấy đứa nhỏ nó lâu quá nó không được đi.
Thì mình cố gắng mình tạo điều kiện cho nó đi.
Hôm nay thì mình đi cùng với bạn.
Thì cho tới thời điểm này thì dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát rồi, cho nên là cũng muốn cùng bạn bè đi để tận hưởng cái không khí của ngày Tết.
Năm 2021 đã đi qua với nhiều mất mát và khó khăn đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện giờ tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt, các biện pháp hạn chế đang dần được nới lỏng.
đón chào năm mới hai nghìn hai mươi một
2022, người dân cũng rất kỳ vọng năm nay sẽ là một năm phục hồi và bứt phá của thành phố sau thời gian dài bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 vừa qua.
Mình thấy thành phố mình cũng đã kiểm soát được dịch tốt rồi thì mình cũng thấy an tâm hơn.
Khi mà con mình có thể vui chơi được thỏa thích hơn nhiều.
Trong 2022 thì mình cũng mong là đại dịch được chấm dứt thì cuộc sống của mọi người sẽ được nâng cao hơn.
Sau một năm biến động năm 2021 thì nói chung là kinh tế nó cũng gặp nhiều khó khăn, đặc biệt là thu nhập của mình cũng vậy.
Nhưng mà năm 2022 thì mình muốn là kinh tế nó cải thiện hơn và thu nhập nó được tốt hơn để làm sao cuộc sống gia đình nó đỡ vất vả hơn so với năm 2021.
Đợt nghỉ lễ Tết Dương lịch sẽ kéo dài 3 ngày từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Tại các điểm vui chơi giải trí, các biện pháp phòng tránh dịch bệnh vẫn sẽ được kiểm soát chặt chẽ.
Tạo điều kiện an toàn cho người dân đi lại và vui chơi trong suốt dịp lễ.